Thưa quý vị, hôm nay hơn 860.000 thí sinh cả nước đã bước vào ngày thi đầu tiên.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017 với hai môn văn và toán.
Đây là năm thứ ba liên tiếp kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia được tổ chức.
Tuy nhiên, đây lại là năm đầu tiên các địa phương được giao chủ trì tổ chức toàn bộ kỳ thi.
Với hai mục đích, vừa dùng để xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Vừa dùng để làm cơ sở xét tuyển vào các trường đại học và cao đẳng.
Buổi tối trước ngày diễn ra kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Nữ sinh người dân tộc Dao Hà Thị Tuyên cố gắng đọc lại một lượt những bài văn.
Em đã được thầy cô cho ôn tập trước ngày đi thi.
Em cố gắng nhớ lại những điểm quan trọng nhất mà thầy cô căn dặn khi làm bài thi trắc nghiệm.
Với những học sinh ở các vùng miền núi khó khăn như Tuyên.
Thì việc dùng mạng internet để tìm những đề thi trắc nghiệm không hề dễ.
Nên việc ôn tập của em gần như dựa hoàn toàn vào các thầy cô giáo.
Ngày đi thi thì em cảm thấy rất là hồi hộp và có một chút gì đó đấy lo lắng.
Vì nó là một kỳ thi rất là quan trọng, đánh dấu suốt 12 năm đèn sách của em.
Nên là em cảm thấy hồi hộp và lo lắng, có một chút căng thẳng nữa ạ.
Mặc dù căng thẳng, lo lắng, hồi hộp nhưng em cũng rất tự tin.
Thì em đã có một.
Quãng thời gian rất là dài để chuẩn bị cho kỳ thi này ạ.
Kỳ thi này đối với tôi mà thấy thì là được thi ở địa phương.
Đi lại là thấy đỡ vất vả hơn với cô chị ngày trước.
Chị ngày trước là đi thi được cái là phương tiện.
Còn phải là nhiều lúc là phải đi xe ôm hoặc đón xe này.
Còn như cô em này bây giờ thì là được thi ở các địa phương thì đi lại nó cũng đỡ vất vả hơn.
Năm nay là năm thứ ba.
Tiếp tục đổi mới kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Những đổi mới nhằm tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho thí sinh trong kỳ thi năm nay.
Được thể hiện ở nhiều điểm như học sinh học ở đâu thì ở đấy.
Tại các hội đồng thi, công tác coi thi có sự phối hợp giữa giáo viên phổ thông và giảng viên đại học.
Mỗi phòng thi chỉ có 24 thí sinh nên cán bộ coi thi có thể quán xuyến phòng thi tốt hơn.
Việc chuyển sang hình thức thi trắc nghiệm, trong một phòng thi không thí sinh nào có đề thi giống nhau.
Cũng sẽ đảm bảo kỳ thi trung thực hơn, tránh học tủ, học lệch, còn thời gian thi lại ngắn hơn.
Trên thực tế năm nay do cái đổi mới về quy chế thi thì những cái quy chế và những quy định về về thi.
Có tác động rất tích cực đối với các em học sinh và các bậc phụ huynh.
Thứ nhất là hầu hết các em học sinh tham gia dự thi thì được dự thi tại các điểm thi là.
Các trường trung học phổ thông mà các em đang học tập hàng ngày.
Và chính vì vậy là làm cho các bậc.
các bậc phổ huynh cũng được dự thi
Và các em học sinh tham gia dự thi thì không phải di chuyển nhiều.
Sau buổi thi thứ nhất thì việc thực hiện quy chế được thực hiện rất là nghiêm túc.
Không ai bị lập biên bản cả, cả về phía thí sinh và về phía cán bộ coi thi.
An toàn và nhẹ nhàng, đó là những cảm nhận rõ rệt nhất của thí sinh và người dân.
Trong mùa thi năm nay, ở hầu hết các điểm thi trên cả nước.
Đặc biệt, ngay cả những vùng có điều kiện khó khăn như các tỉnh miền núi phía Bắc.
Tây Nguyên, Tây Nam Bộ.
Các tỉnh biên giới, hải đảo cũng đã dành những điều kiện tốt nhất có thể.
Cho cán bộ giáo viên, học sinh và phụ huynh tham gia kỳ thi này.
Kết thúc ngày thi đầu tiên, nhiều thí sinh đã ra về với tâm trạng khá tự tin.
Phấn khởi vì đề thi không vượt quá phạm vi kiến thức của các em.
Theo quy chế năm nay, sau khi có kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia.
Thí sinh được điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển đại học một lần nữa.
Đó là cơ hội mở để thí sinh dễ dàng đỗ đại học hơn.
Đề thi văn năm nay được nhiều thí sinh đánh giá là khá hay và vừa sức.
Câu hỏi nghị luận xã hội phân tích về lòng trắc ẩn và sự thấu cảm.
Khiến thí sinh thích thú bởi sự gần gũi với cuộc sống.
Câu hỏi làm văn về bài thơ Đất nước cũng không nằm ngoài dự đoán của các em.
Câu hỏi này là nó có cả nghị luận xã hội lẫn nghị luận tác phẩm.
Em thấy đây là một đề rất là cân bằng ạ.
Câu nghị luận xã hội khá là hay.
Nó nói về sự thấu cảm ở trong cuộc sống nhá.
Em thấy cái vấn đề được đưa ra.
Khá là gắn liền với cả cuộc sống.
Vừa sức cho đối với cả những thí sinh mà chỉ thi tốt nghiệp như em thì em có thể làm được bài này ạ.
Em bước vào kỳ thi với tâm lý hết sức là thoải mái ạ. Tại vì.
Nhiều ngoài những trường mà xét tuyển đại học bằng điểm tốt nghiệp ra.
Thì còn có một số trường xét nghiệm bằng học bạ, ví dụ như là trường FPT ạ.
Cũng trong sáng nay, ngày thi đầu tiên, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Bùi Văn Ga.
Đã đến điểm thi tại trường Trung học phổ thông Việt Đức, Hà Nội.
Để kiểm tra công tác tổ chức thi tại đây.
Với sự thay đổi trong hình thức thi và đề thi.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Kỳ thi năm nay sẽ nhẹ nhàng nhưng vẫn đánh giá đúng trình độ của các em.
Môn đầu tiên là môn Văn, các cái môn còn lại dưới hình thức là trắc nghiệm khách quan.
Kiến thức cho cái đề thi là 60% kiến thức cơ bản.
Cho nên các cháu cứ yên tâm là đã học vững cái chương trình lớp 2.
Là cháu có thể làm được cái tốt để mà đảm bảo tốt nghiệp.
Rồi sau đấy là xét tuyển vào đại học, cao đẳng.
Và các cháu phải nắm vững quy chế và tuyệt đối là tuân thủ theo.
Sau ngày thi đầu tiên, ngày 23 tháng 6.
Các thí sinh sẽ bước vào các môn thi thuộc tổ hợp khoa học tự nhiên vào buổi sáng.
Buổi chiều sẽ thi môn ngoại ngữ.